Mặc dù có nhiều tiến bộ trong lĩnh vực logistics, tuy nhiên, chi phí logistics ở Việt Nam còn quá cao, khó cạnh tranh, nhất là trong bối cảnh hội nhập quốc tế mạnh mẽ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhận định như vậy tại hội nghị toàn quốc về logistics, các giải pháp giảm chi phí, kết nối hiệu quả hệ thống hạ tầng giao thông diễn ra vào sáng nay.
Logistics là ngành dịch vụ quan trọng trong cơ cấu tổng thể của nền kinh tế.
Thế nhưng, chi phí logistics lại đang là gánh nặng cho doanh nghiệp. Kết cấu hạ tầng giao thông không đồng bộ, chưa khai thác được hiệu quả của vận tải đa phương thức.
Việc sử dụng các loại phương tiện vận tải chưa tối ưu đã dẫn đến vận tải đường bộ và các loại hình vận tải khác có sự chênh lệch về chi phí.
Bên cạnh đó, chế tài quản lý cũng chưa hoàn chỉnh.
Công tác quản lý nhà nước về logistics của chính phủ nó cũng chưa thật sự là hoàn chỉnh.
Nó chưa có một cái cơ chế và một cái đầu mối, một cái bộ máy hoàn chỉnh.
Để đảm bảo cái sự tập trung chỉ đạo thống nhất mà dẫn đến tình trạng là có rất nhiều bộ ngành có tham gia vào các cái hoạt động quản lý và phát triển logistics.
Cũng như là cắt giảm chi phí của logistics, nhưng mà nó chưa có một cái sự đồng bộ toàn diện chung.
Cái thứ hai là các cái chính sách khuôn khổ pháp luật, chính vì vậy nó cũng dẫn đến chưa có một cái quan điểm tiếp cận toàn diện và giải quyết được đồng bộ tất cả các vấn đề đặt ra.
Cái thứ ba là trình độ nguồn nhân lực của chúng ta trong cái công tác về logistics và cái ngành dịch vụ logistics.
Nó cũng chưa được đào tạo, chưa được quan tâm đúng mức.
Và vì vậy nó cản trở sự phát triển của các cái doanh nghiệp, đặc biệt là các cái doanh nghiệp trong nước về cái logistics.
Tại hội nghị, Thủ tướng cho rằng cần quyết tâm chính trị cao của cả hệ thống để tạo chuyển biến tình hình dịch vụ logistics.
Đặc biệt, xây dựng đội ngũ doanh nghiệp để làm tốt dịch vụ này.
Chấm dứt cái tình trạng tiến tới giải quyết cái vô cảm, cái vô lý, cái vô trách nhiệm, và tôi cũng thêm một cái vô nữa là vô thời hạn.
Đã lúc không còn thời hạn.
Mà chúng ta phải giải quyết những vấn đề bất cập để cái cạnh tranh quốc gia, cạnh tranh sản phẩm của Việt Nam ra thị trường, tạo môi trường cho phát triển.
Thủ tướng yêu cầu phát triển thị trường dịch vụ logistics lành mạnh, tạo cơ hội bình đẳng cho các doanh nghiệp thuộc mọi thành phần kinh tế.
Khuyến khích thu hút vốn đầu tư trong và ngoài nước phù hợp, đồng thời xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông đồng bộ.
Nâng cao năng lực cạnh tranh và phát triển dịch vụ logistics cụ thể ở từng ngành.

Hiện đại. Thưa quý vị và các bạn, vấn đề nổi cộm nhất là chi phí logistics của Việt Nam còn ở mức cao. Chi phí logistics của Việt Nam tương đương 20,9% so với GDP, trong đó chi phí vận tải chiếm khoảng 59%.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng, đẩy mạnh giải pháp đồng bộ để giảm chi phí, tăng tính cạnh tranh của nền kinh tế Việt Nam.
Các doanh nghiệp phải làm gì để tăng tính cạnh tranh logistics trong bối cảnh hội nhập?
Bên lề hội nghị, phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Lê Duy Hiệp.
Tịch Hiệp hội Dịch vụ Logistics Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, tại hội nghị Logistics toàn quốc, các giải pháp giảm chi phí, tăng cường kết nối hiệu quả hệ thống hạ tầng giao thông của Việt Nam.
Thì có rất nhiều vấn đề được đưa ra bàn bạc thảo luận và cần phải có giải pháp để triển khai thực hiện.
Và chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Lê Duy Hiệp, Chủ tịch Hiệp hội Dịch vụ Logistics Việt Nam.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, xin ông hãy phân tích về những giải pháp để có thể tăng sản lượng hàng hóa cũng như giảm chi phí logistics của Việt Nam hiện nay.
Cái thứ nhất là làm sao tăng cường cái vận tải thủy nội địa để giảm cái vận tải đường bộ.
Đấy là một cái yếu tố để có thể giảm cái chi phí logistics nói chung.
Trong cái vận thủy nội địa này nó có cái vận tải ven biển, tức là vận tải Bắc Nam đối với cái hàng nội địa và vận tải thủy kết nối các vùng với nhau, ví dụ Tây Nam Bộ với Thành phố Hồ Chí Minh.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng kiến nghị là cái việc mà phối hợp giữa các cái doanh nghiệp cung cấp dịch vụ logistics với nhau để tạo ra một cái có thể tạm gọi là một cái sàn công nghệ để sử dụng cái dịch vụ lẫn nhau, tận dụng cái năng lực dư thừa của nhau thì chắc chắn sẽ làm giảm cái chi phí logistics.
Với 3.000 doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực logistics của Việt Nam hiện nay thì theo ông đâu là những điểm mạnh cũng như là những điểm yếu của doanh nghiệp logistics Việt Nam?
Và chúng ta cần phải làm gì để có thể tăng được sức cạnh tranh của các doanh nghiệp logistics này ạ?
Tôi nghĩ là dần dần chúng ta cũng sẽ tập trung đầu tư để làm chủ được cái vận tải quốc tế.
Còn những cái dịch vụ thuộc chuỗi cung ứng dịch vụ logistics khác thì tôi nghĩ là các doanh nghiệp Việt Nam cũng đã phần nào chủ động và dần dần có thể chiếm lĩnh được cái thị trường.
Để cải thiện chỉ số LPI thì các doanh nghiệp logistics Việt Nam trong thời gian tới còn rất nhiều việc phải làm.
Vậy thì theo ông.
Nhiệm vụ trọng tâm chủ yếu được triển khai thực hiện trong thời gian tới để tăng cường hiệu quả của ngành logistics Việt Nam là gì thưa ông?
Chúng ta đang đứng thứ 60 trên 164 trên 160 nước.
Chúng ta muốn cải thiện thì chúng ta buộc phải cải thiện.
Thứ nhất, cái chi phí, giảm chi phí cũng là một cái yếu tố để đánh giá.
Thứ hai là cái năng lực kết nối vận tải.
Kết nối vận tải ở đây là kết nối các phương thức vận tải với nhau.
Thứ ba là đặc biệt là cái có liên quan đến cái thời gian thông quan.
Cái này có nhiều liên quan đến cái việc quản lý về mặt hải quan, về mặt kiểm tra chuyên ngành.
Thì nếu cải thiện cái này thì chắc chắn chúng ta sẽ cải thiện được cái thứ hạng của chúng ta.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.